Vào ngày 15 tháng 4, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp nhận trên 600 triệu đồng.
Từ một số cơ quan, ban, ngành ủng hộ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tiếp nhận số tiền ủng hộ từ Hội Nông dân Việt Nam, Trung tâm Nghiên cứu Văn hóa Việt.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam, đồng chí Trần Thanh Mẫn cho biết, tính đến nay đã có khoảng gần 1.600 tỷ đồng.
Ủng hộ và đăng ký ủng hộ. Việt Nam đang được dư luận quốc tế đánh giá cao.
Và là một hình mẫu trong công tác phòng chống dịch. Các nguồn ủng hộ từ các bộ, ban.
Ngành, tổ chức, cá nhân sẽ được mặt trận phân bổ theo đúng đối tượng, đúng địa chỉ.
Để công tác phòng chống dịch bệnh đạt được hiệu quả thiết thực nhất.